Trên địa bàn thành phố Cần Thơ hiện có 113 cơ sở sản xuất kinh doanh giống thủy sản.
Trong đó chủ yếu là cá cha giống, hàng năm cung cấp cho các hộ nuôi hơn 200 triệu con.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, do giá cá tra thương phẩm tăng cao.
Bà con nông dân mở rộng mô hình nuôi, chính vì thế nguồn giống chưa thể đáp ứng nhu cầu.
Đến nay, có hai hợp tác xã nuôi cá tra với diện tích 27 hectare.
Hộ tham gia liên kết sản xuất với các nhà máy với diện tích 144 ha.
Vùng nuôi của 7 doanh nghiệp tham gia nuôi cá tra với diện tích 170 ha.
Và tổng diện tích nuôi thủy sản an toàn thực phẩm theo tiêu chuẩn đạt 230 ha.
Hiện tại, các công ty chế biến thủy sản trên địa bàn có khuynh hướng xây dựng vùng nuôi tập trung.
Để ổn định nguồn nguyên liệu đầu vào cho nhà máy chế biến.
Ngành nông nghiệp thành phố đang chú trọng phát triển các mô hình nuôi.
Theo tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường.
Và nâng cao giá trị sản phẩm hàng hóa thủy sản xuất khẩu.